Nhưng dư âm của nó vẫn còn âm ỉ cháy trong lòng công chúng yêu nghệ thuật nước nhà về sự phát triển của sân khấu thử nghiệm Việt Nam trong tương lai.
Khi mà sự thử nghiệm này đang còn ở một khoảng cách khá xa so với thế giới.
Để có cái nhìn toàn diện hơn về vấn đề này, trong chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời.
Đầu tiên là đạo diễn Bùi Như Lai, đoàn trưởng đoàn 1 Nhà hát Tuổi Trẻ. Và nhà báo Thúy Hiền, báo Văn hóa.
Trước tiên thì xin mời quý vị khách mời cùng quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng xem một phóng sự ngắn về ghi nhận Liên hoan sân khấu quốc tế thử nghiệm lần thứ 3 do phóng viên truyền hình Nhân dân thực hiện. Diễn ra từ
Liên hoan sân khấu thử nghiệm 2016 gồm 16 tiết mục của 8 đoàn quốc tế Trung Quốc, Pháp, Đức, Nhật Bản, Panama, Hy Lạp, Philippines và 8 đoàn của Việt Nam đã mang tới liên hoan những vở.
Có sự sáng tạo và mới lạ. Các vở diễn đều có sự kết hợp hài hòa giữa nghệ thuật trình diễn với các yếu tố nghệ thuật khác như âm nhạc, đạo cụ, mỹ thuật sân khấu, âm thanh, ánh sáng ở các loại hình nghệ thuật như múa rối, xiếc, kịch nói, kịch hình thể, kịch không lời, kinh kịch đã thể hiện rõ nét truyền thống bản sắc dân tộc của mỗi quốc gia vùng miền.
Điều đáng mừng là các buổi diễn đều thu hút được khán giả đón xem với nhiều cảm xúc và sự nhìn nhận đa sắc màu về nghệ thuật sân khấu.
Một trong những động thái để sân khấu không lạc hậu là nó phải thể nghiệm, nó phải tìm tòi cái mới.
Và động lực cho sự tìm tòi ấy đó là những quá trình thử nghiệm.
Cho nên tôi rất chờ đợi.
Những ngày hội sáng tạo như là sân khấu thể nghiệm.
Nhưng mà làm sao có được cái mới thì vừa cực kỳ gian nan.
Có những cái đợt sân khấu thể nghiệm như thế này, đó là một điều rất may cho các nghệ sĩ.
Và cũng có những cái điều kiện để họ phát huy được tài năng, để tìm ra những các cái lạ, cái mới, cái hay, cái đặc sắc để phục vụ nhân dân tốt hơn.
Đây là một sân chơi rất là bổ ích, có sự sáng tạo rất là phong phú.
Đem đến cho anh em diễn viên trong nghề rất là nhiều sự hứng khởi.
Để mà sáng tác.
Theo đánh giá của giới chuyên môn, ở các vở tham gia liên hoan lần này, nhiều đạo diễn đã đem đến ngôn ngữ mới.
Không chỉ bằng hình thức đối thoại trực tiếp mà còn có cả ngôn ngữ hành động, ngôn ngữ không gian.
Một số vở như Giấc mơ của Nhà hát kịch Thành phố Hồ Chí Minh, Dưới cát là nước của đoàn kịch nói quân đội hay Hamlet Nhà hát kịch Việt Nam cũng đã tạo ra những thử nghiệm mới trong sân khấu.
Trong cái vở diễn này nó có thêm một cái điều mà rất là đặc biệt nữa, đó là lần đầu tiên tác phẩm này được dựng trên sân khấu kịch.
Đây là một loại thể loại văn học kịch thơ, cho nên chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi có những cái nó được cái ưu thế đó là bản lạ, nội dung tư tưởng tốt, thì chúng tôi hy vọng rằng đến với liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần 3 này tại thủ đô Hà Nội thì nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B chúng tôi sẽ mang đến cho khán giả cũng như giới làm nghề chuyên môn sẽ có một cái luồng gió mới.
Tuy nhiên, những vở diễn của các nhà hát khác trong nước mang tính thử nghiệm còn chưa nhiều và còn khá e dè.
Điều này không khó hiểu bởi thực tế hoạt động sân khấu nhiều năm nay cho thấy không nhiều vở diễn có những thử nghiệm mang tính đột phá.
Tôi không nặng nề về hai chữ thể nghiệm khi sáng tác, nhưng tôi cương quyết làm được điều này, tức là phải viết thật. Làm sao cái gì mình trình bày mà nó đụng chạm được vào từng góc khuất, từng số phận và số phận từng con người, cộng lại thì thành số phận của một vùng đất và số phận của một dân tộc. Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 29 huy chương vàng cho các nghệ sĩ tham gia, 27 huy chương bạc cho các nghệ sĩ biểu diễn xuất sắc, có nhiều sáng tạo trong các vai diễn.
Với khát vọng làm mới sân khấu bằng những thử nghiệm, Việt Nam đã giành được 16 huy chương vàng cho nghệ sĩ biểu diễn xuất sắc và một huy chương vàng cho vở diễn Dưới cát là nước của đoàn kịch nói quân đội.
Chị là một người có thâm niên.
Trong việc theo dõi mảng sân khấu, vậy thì qua kỳ liên hoan sân khấu quốc tế thử nghiệm vừa rồi thì chị đánh giá như thế nào về các vở tham dự liên hoan lần này cũng như là những xu hướng mới trong hoạt động sân khấu ở Việt Nam và cũng như là.
Châu Á. Cuộc liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần này lần thứ ba do Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn tổ chức.
Nó tạo nên những cái luồng sinh khí mới đối với nền nghệ thuật sân khấu nước nhà.
Tất nhiên là những cái vở mà đưa vào lần này.
Cho đến lần này thì chúng tôi đều thấy nó rõ cái xu hướng thử nghiệm rất là rõ.
Từ các cái vở của Việt Nam cho đến các cái vở của bạn bè quốc tế.
Có nhiều ý kiến cho rằng thì đối với sân khấu thử nghiệm tức là phải mới, nhưng phải đáp ứng được nhu cầu thưởng thức của khán giả.
Đấy mới là cái đích cuối cùng.
Vậy thì thưa đạo diễn Như Lai, anh nghĩ sao về quan điểm đó?
Phải nói là chúng ta được nhìn thấy rất nhiều những cái mới ở trên sân khấu. Vâng.
Và cái yếu tố mà các nước bạn mang tới cho.
Liên hoan lần này thì nó thật sự là phong phú và nó thật sự là đa dạng.
Và chính vì cái sự phong phú và đa dạng đấy, nó khiến cho những người làm nghề của Việt Nam.
Và khiến cho khán giả Việt Nam cảm thấy hưng phấn.
Hưng phấn theo nó, hưng phấn theo cái vở diễn và hưng phấn theo cái cách dàn dựng mới đấy.
Thế thì cái yếu tố mới từ tác giả, đạo diễn, diễn viên và cái hình thức thể hiện đấy.
Họ đã có thời gian để trải nghiệm rồi.
Còn chúng ta thì hiện nay mới đang chập chững thôi.
Chúng ta có đủ kiên nhẫn để cho hành trình của một cái cuộc thử nghiệm không?
Thì tôi đảm bảo rằng, và đến bây giờ tôi dám nói rằng là không.
Khán giả không đủ kiên nhẫn.
Và bản thân những người làm nghề, những người làm nghề chuyên nghiệp cũng chưa đủ kiên nhẫn.
Để có thể đi theo con đường đấy, đi theo cái cách làm mới đấy.
Trong liên hoan lần này thì chúng ta thấy rằng là những đơn vị nghệ thuật truyền thống của Việt Nam.
Thì dường như là sự xuất hiện của nó không có.
Nghệ thuật chèo này hay là nghệ thuật tuồng.
Thì đứng ngoài cuộc chơi.
Sân khấu cải lương thì có hai cái tác phẩm đăng ký dự thi nhưng không tác phẩm nào được lựa chọn.
Và có phải là nó có đang có gì đó rụt rè giống như là đầu tiên mà đạo diễn Bùi Như Lai chia sẻ có đúng không ạ?
Tôi cho rằng cái yếu tố rụt rè nó nằm ở cả hai phía.
Đúng như là bạn nói.
Rụt rè nằm ở cả hai phía, tức là phía những người quản lý nghệ thuật.
Và phía kia nữa là phía ở trong ekip sáng tạo.
Cái sự rụt rè nằm ở những.
Nhà quản lý là sợ thất bại.
Còn rụt rè nằm ở ekip sáng tạo là sợ ném đá.
Sợ ném gạch ném đá, sợ phản đối, sợ các luồng dư luận khác nhau.
Bảo thằng ấy kém lắm, cô bé ấy kém lắm, tại sao lại làm thế, tại sao lại lao đầu vào đá.
Thực ra đây là một cái mảnh đất cực kỳ sáng tạo cho những người làm nghệ thuật.
Nếu mà sử dụng đúng cái từ thử nghiệm.
Như bạn nói là cái sự vắng mặt của nghệ thuật.
Tuồng, nghệ thuật chèo.
Bởi vì truyền thống, chúng ta nói thật với nhau, truyền thống rất khó phá vỡ được các phạm vi.
Được quy định bởi tổ nghề và tổ nghiệp.
Nhưng trên thực tế đấy là một phạm vi rất dễ làm và có đất để có thể làm thể nghiệm, thử nghiệm.
Cải lương có đăng ký tham gia.
Nhưng cái lần này cái tiêu chí hội đồng nghệ thuật của hội cũng như là của ban tổ chức.
Họ có những cái tiêu chí khá là khắt khe cho cái vấn đề thể nghiệm và thử nghiệm.
Thử thế nào, đưa loại hình gì mới vào trong cái nghệ thuật đấy để phá bỏ cái áo cải lương đi, hoặc là phá bỏ cái áo của kịch nói đi, hay phá bỏ tất cả những cái quy định về loại hình cũng như là thể loại.
Khi đã phá bỏ được rồi thì họ mới có cớ, họ mới có cái lý do và họ mới thấy rằng đủ tiêu chí để tham gia vào liên hoan sân khấu thử nghiệm lần này.
Và tôi cho rằng đây là một cái tiêu chí đúng của ban tổ chức.
Suốt quá trình diễn ra Liên hoan quốc tế sân khấu thử nghiệm lần thứ ba, có lẽ dành nhiều tình cảm của nhà phê bình, khán giả Việt Nam cũng như đồng nghiệp quốc tế là vở kịch Hamlet của Nhà hát kịch Việt Nam.
Khai thác kịch bản kinh điển nổi tiếng thế giới là một ưu thế của đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Anh Tú.
Mới đây, anh đã cho ra mắt vở diễn Kiều với những ý tưởng đầy mới mẻ và sáng tạo khi đưa ký tác thơ của đại thi hào Nguyễn Du lên sân khấu kịch nói.
Đây cũng là một sự thử nghiệm táo bạo khi kết hợp những hình thức hát, múa và động tác hình thể trong vở diễn.
Vở diễn Kiều do nhà văn Hiếu Nguyễn viết kịch bản và nghệ sĩ nhân dân Anh Tú giản dựng với hình thức và thể hiện mới mẻ sinh động.
Mặc dù là một vở diễn lớn, nhưng lần đầu tiên sân khấu không dựng bục kê, đạo cụ được sử dụng linh hoạt với những chiếc giá trống khi là nền.
Lúc là cỗ xe. Đặc biệt, đạo diễn sử dụng ánh sáng như một yếu tố kể chuyện thêm cho vở diễn.
Khi chị em Kiều dạo chơi, khi gặp Kim Trọng, khi Kiều bị bán vào lầu xanh, rồi khi Kiều được Sở Khanh đưa đi trốn.
Mỗi một phân khúc như vậy, ánh sáng như một yếu tố nhân vật dẫn chuyện hết sức hiệu quả. Tôi muốn vở này thử hát.
Tôi có đặt Giáng Son viết một số ca khúc và diễn viên phải tập luyện rất kỳ công.
Rồi múa, đấy, phải hát phải múa đi.
Bởi vì một cái vở diễn nói gì thì nói.
Mình có muốn truyền đến khán giả một cái bài học tư tưởng gì đi chăng nữa.
Vở diễn nó phải hấp dẫn.
Và nhất là lớp trẻ.
Đấy, thì tôi nghĩ là đưa những cái yếu tố hát, múa vân vân này vào cùng với diễn kịch.
Thì sẽ làm cho vở diễn nó sinh động hơn.
Và nó dễ đến gần hơn được với tầng lớp thanh niên, khán giả trẻ.
Rõ ràng Truyện Kiều của Nguyễn Du hay quá.
Có những lúc thơ nó là nỗi lòng của nhân vật.
Tại sao tôi lại không đưa vào?
Miễn là sao đưa vào cho nó ngọt ngào cùng với những cái lời văn xuôi thoại.
Nó phải thật ngọt ngào.
Tôi thấy là nếu mà mình khéo một chút thì thơ với kịch không hề xung khắc nhau.
Mà thơ nâng kịch dậy và kịch tải thơ bay lên.
2 tiếng đồng hồ không thể truyền tải tất tần tật.
Tất cả những cái quãng thời gian mà Kiều đã phải lênh đênh chìm nổi bao nhiêu năm như thế.
Và chú Tú đã cắt dựng từng cái khúc đoạn một.
Chính vì vậy mà khó nhất của tôi chính là làm thế nào để có thể truyền tải cái nội dung.
Cái nội tâm của nhân vật một cách tốt nhất khi mà nó bị cắt đoạn như vậy.
Vở diễn Kiều có sự xuất hiện của hình ảnh hoa sen, quốc hoa của người Việt.
Được sử dụng với hàm ý như cuộc đời của một con người.
Lúc hé mở ban đầu, lúc sung mãn, lúc cao trào, lúc tàn khô héo úa.
Nhưng vượt lên trên tất cả chính là sự dâng hiến những cái đẹp.
Cái tinh túy nhất cho tình yêu, cho cuộc đời.
Thưa chị Thúy Hiền, qua những cái gì mà chúng tôi vừa mới chia sẻ thì chị đánh giá như thế nào?
Và cũng như là nhận xét như thế nào về sự thử nghiệm trong vở diễn Kiều của nhà hát kịch Việt Nam ạ?
Rất tiếc là vở Kiều của Nhà hát kịch Việt Nam lại không được đưa vào trong cái khuôn khổ của liên hoan.
Tôi được biết rằng là vì đạo diễn cũng không làm kịp được.
Và tôi rất tiếc điều đấy.
Cá nhân tôi đánh giá thì đây là một vở.
Có rất nhiều yếu tố thử nghiệm.
Thậm chí còn rất là vượt trội hơn nhiều vở.
Mà tham dự tại liên hoan lần này của Việt Nam.
Đúng chỉ là một tác phẩm Kiều, nhưng mà đối với mỗi đạo diễn và đối với mỗi nhà hát lại có cách dựng khác nhau.
Ví dụ như là bên Nhà hát Tuổi Trẻ.
Thì có vở diễn là Kiều và Nguyễn Du của đạo diễn Lan Hương.
Và ở đây thì có thể nói là thử nghiệm nó còn cao hơn cả cái mới nữa.
Và đó có phải chăng?
Đó sẽ là cái sự độc đáo và lôi cuốn khán giả.
Đấy chính xác là sự độc đáo của nghệ thuật.
Bởi vì nghệ thuật không quy định một ai, không quy định một khuôn mẫu nào cả.
Và vừa rồi tôi nói rằng nghệ thuật thể nghiệm là một cái mảng đất.
Rất là rộng.
Ai làm cũng được.
Đấy, thế nhưng mà vấn đề làm hay hay không hay.
Hay quan điểm thế này hay quan điểm thế kia và cắt nghĩa câu chuyện như thế nào.
Thì đấy là vấn đề tài của người đạo diễn.
Xã hội Việt Nam bây giờ đang phát triển và phát triển với một tốc độ rất nhanh.
Thì cái việc mà.
Thay đổi ngoại hình.
Và thay đổi tư duy.
Tức là thay đổi hình thức và thay đổi nội dung.
Nó sẽ diễn ra từng ngày từng giờ một và nó diễn ra.